Sắc màu của biển được chọn là chủ đề của năm du lịch quốc gia 2019 Nha Trang, Khánh Hòa.
Theo đó, năm du lịch quốc gia 2019 sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 12 năm 2018 đến ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo diễn ra vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Theo đó, lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2019 sẽ được kết hợp với sự kiện Festival biển Nha Trang Khánh Hòa.
diễn ra vào tháng năm năm hai nghìn mười chín
Các hoạt động trong năm du lịch quốc gia 2019 gồm hàng trăm sự kiện với ba nhóm.
Gồm 13 hoạt động do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với các bộ ngành trung ương tổ chức.
Mươi hoạt động do tỉnh Khánh Hòa tổ chức và 35 hoạt động hưởng ứng do 14 tỉnh, thành phố tổ chức.
Ngoài hoạt động trọng tâm là khai mạc, bế mạc, hàng trăm hoạt động trong năm du lịch quốc gia Nha Trang Khánh Hòa.
Sẽ diễn ra suốt năm 2019, trong đó nổi bật là Liên hoan du lịch biển.
mười chín, hội nghị lần thứ ba về phát triển khu vực duyên hải miền Trung.
Cuộc thi ba môn thể thao phối hợp, cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam 2019.